Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Tiết giảm thời gian cho thủ tục hành chính, nhiều yêu cầu về điều kiện kinh doanh được bãi bỏ, doanh nghiệp có thêm cơ hội để gia nhập thị trường, tham gia vào những dự án mà trước đây không thể tự đứng danh để tham gia đấu thầu.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này. Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP sẽ có hiệu lực từ ngày 30 tháng 12 tới.
Chính phủ New Zealand đã đưa ra tuyên bố chỉ ít phút sau khi Australia thông báo đã trở thành quốc gia thứ sáu phê chuẩn hiệp định này.
Trong thông báo, Thủ tướng Australia Scott Morrison.
Cho biết nước này đã chính thức trở thành quốc gia thứ sáu phê chuẩn CPTPP.
Một trong những thỏa thuận thương mại toàn diện nhất trong lịch sử Australia.
Hiệp định sẽ hỗ trợ các doanh nghiệp Australia tăng trưởng và đến năm 2030 sẽ đóng góp cho nền kinh tế mức lợi nhuận hàng năm lên tới 11,1 tỷ đô la Mỹ.
Ngay sau đó, New Zealand xác nhận động thái của Australia đã kích hoạt thời gian 60 ngày kể từ khi 6 quốc gia thành viên phê chuẩn để chính thức có hiệu lực.
Trước Australia, đã có 5 nước phê chuẩn văn kiện này gồm Nhật Bản, Mexico.
Một khi được thực thi, CPTPP sẽ tạo ra một trong những khối tự do thương mại lớn nhất thế giới.
Với một thị trường gần 500 triệu dân và tổng sản phẩm quốc nội GDP hơn 10.000 tỷ đô la Mỹ, chiếm 13,5% GDP thế giới.
Thưa quý vị, 7 hành vi sẽ bị cấm trong hoạt động xây dựng và đầu tư sân gôn.
Đây là một trong những nội dung của dự thảo nghị định về đầu tư xây dựng và kinh doanh sân gôn.
Do Bộ Kế hoạch và Đầu tư dự thảo và vừa ra lấy ý kiến công luận.
Theo đề xuất của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, hoạt động xây dựng sân gôn sẽ không được phép.
Khi chưa có quyết định chủ trương đầu tư, giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Chưa có báo cáo đánh giá tác động môi trường được phê duyệt.
Một số hành vi khác cũng sẽ bị cấm như sử dụng đất sân gôn không đúng mục đích.
Kinh doanh sân gôn và các dịch vụ liên quan không đáp ứng điều kiện theo quy định.
Lợi dụng kinh doanh sân gôn để tổ chức các hoạt động đánh bạc trái phép.
Dự thảo cũng nêu rõ mỗi lỗ gôn không được sử dụng quá 5 hectare đất.
Diện tích xây dựng sân gôn lần đầu không được quá 270 ha.
Theo dự thảo, đất sử dụng vào mục đích quốc phòng, an ninh thuộc quy hoạch đã được phê duyệt.
Đất rừng tự nhiên thuộc quy hoạch không được sử dụng xây sân gôn.
Theo tổng hợp tình hình hoạt động tại sân bay Tân Sơn Nhất của Cảng vụ Hàng không miền Nam.
Chỉ trong tháng 10 năm 2018, tại sân bay Tân Sơn Nhất đã xảy ra 40 vụ liên quan.
Đến các sự cố đến an ninh, an toàn hàng không.
Dù đánh giá các cơ quan, đơn vị hoạt động tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cơ bản tuân thủ quy định về đảm bảo an ninh, an toàn hàng không.
Đảm bảo an ninh trật tự công cộng trên địa bàn, nhưng chỉ trong tháng 10.
Tại Tân Sơn Nhất đã xảy ra 40 vụ liên quan đến an ninh an toàn hàng không.
Theo đó có 21 vụ liên quan đến lĩnh vực an ninh và 19 vụ việc trong lĩnh vực an toàn hàng không.
Như nhân viên chiếm đoạt tài sản ở khu vực hạn chế, hành khách mang vũ khí.
Hành khách mang công cụ hỗ trợ trái phép, máy bay bị chiếu đèn laser.
Xe nâng hàng, xe nạp xăng dầu bị chảy dầu thủy lực trên sân đỗ máy bay.
Đơn vị quản lý vận hành hầm Hải Vân, công ty cổ phần quản lý và khai thác hầm đường bộ Hamadeco.
Cho biết đang đứng trước nguy cơ dừng vận hành hầm do nợ tiền điện.
Theo Hamadeco, hai quý gần đây, công ty cổ phần hầm đèo Cả vẫn chưa chuyển chi phí vận hành.
Hầm Hải Vân cho Hamadeco khiến việc chi trả tiền điện cho điện lực Liên Chiểu, Đà Nẵng.
Vẫn chưa thực hiện. Do đó đơn vị đang nợ tổng số tiền điện lên đến 2,6 tỷ đồng.
Và hầm Hải Vân đứng trước nguy cơ tạm ngưng hoạt động do khả năng bị cắt điện.
Theo công ty cổ phần Đèo Cả, do hiện Bộ Giao thông Vận tải vẫn chưa cho phép công ty đặt trạm thu phí.
Hoàn vốn sửa chữa tuyến đường đèo Đà Nẵng, Lăng Cô nên hiện công ty vẫn chưa có nguồn thu.
Để chi trả tiền vận hành hầm Hải Vân.
Để đảm bảo ứng phó phòng cháy chữa cháy trên địa bàn, nhất là tại khu dân cư có hẻm sâu.
Ubnd tp Đà Nẵng vừa ban hành quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư 6,4 tỷ đồng.
Trang bị hệ thống đường ống chữa cháy kèm theo đường ống dẫn tại các hẻm thuộc quận Thanh Khê. Theo đó,
Hệ thống đường chữa cháy đường ống truyền dẫn sẽ được lắp đặt tại các phường.
Thuộc địa bàn quận Thanh Khê. Nguồn nước cấp cho các trụ cứu hỏa này sẽ lấy từ mạng lưới cấp nước hiện có.
Do công ty cổ phần cấp nước Đà Nẵng quản lý. Hệ thống này được trang bị nhằm tạo điều kiện.
Cho người dân có thể dập tắt hoặc khống chế ngọn lửa, không để đám cháy lan rộng và hạn chế.
Đến mức thấp nhất thiệt hại xảy ra. Ủy ban nhân dân thành phố giao Ủy ban nhân dân quận Thanh Khê có trách nhiệm quản lý.
Triển khai thực hiện các thủ tục trình đầu tư xây dựng cơ bản theo đúng quy định.
Theo báo cáo của Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Nhật Bản hiện đứng vị trí.
Thứ nhất trong các quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam năm 2018 với tổng vốn đầu tư.
Khoảng 7,6 tỷ đô la Mỹ, chiếm khoảng 27,5% tổng vốn đầu tư.
Đứng ở vị trí thứ hai là Hàn Quốc với tổng vốn đầu tư đăng ký 6,5 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm 23,4% tổng vốn đầu tư vào Việt Nam. Singapore đứng vị trí thứ ba với tổng vốn.
Đầu tư đăng ký 3,9 tỷ usd, chiếm 14% tổng vốn đầu tư. Tính đến ngày 20 tháng 10.
Cả nước có 2.458 dự án mới được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư với tổng vốn đăng ký cấp.
Mới 15 tỷ đô la Mỹ, bằng 92.
So với cùng kỳ năm 2017. Có 954 lượt dự án đăng ký điều chỉnh vốn đầu tư với tổng vốn.
Đăng ký tăng thêm 6,5 tỷ đô la Mỹ, bằng 90% so với cùng kỳ năm 2017.
Theo Tổng cục Thống kê, tính chung 10 tháng qua, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu ước đạt hơn
tỷ đô la Mỹ, tăng 14,2% so với cùng kỳ năm trước.
Trong 10 tháng qua, khu vực kinh tế trong nước đạt 56,8 tỷ đô la Mỹ, khu vực có vốn đầu tư.
Nước ngoài, kể cả dầu thô, đạt 143,4 tỷ usd, chiếm 71,6 tổng kim ngạch xuất khẩu.
Đóng góp vào giá trị kim ngạch nêu trên, một số mặt hàng chủ lực tiếp tục tăng so với cùng kỳ.
Năm trước như điện thoại và linh kiện, hàng dệt may tăng và điện tử, máy tính và linh kiện.
Hoa Kỳ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch đạt 39 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 12,8 so với cùng kỳ năm trước.
Cũng theo số liệu công bố của Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 10 tăng 0,33% so.
Với tháng trước. Trong đó nhóm giao thông tăng cao nhất với 1,55% do ảnh hưởng từ đợt tăng giá xăng.
Dầu từ đầu tháng. Mặc dù đã có đợt điều chỉnh giảm sau đó nhưng vẫn làm giá xăng dầu tăng 3,4.
Tác động của nhóm này làm CPI chung tăng 0,14.
tiếp theo đó là nhóm giáo dục tăng năm mươi tám nguyên nhân là do trong tháng bảy có thể tăng giá xăng dầu tăng bốn mươi năm
Nguyên nhân là do trong tháng 7 có địa phương thực hiện lộ trình tăng học phí.
Nhóm nhà ở và vật liệu xây dựng tăng 0,31%, nhóm hàng hóa và dịch vụ ăn uống tăng 0,22.
Một số nhóm khác có mức tăng nhẹ là may mặc, mũ nón, giày dép tăng 0,15%, thiết bị và đồ gia dùng tăng 0,10.
Văn hóa giải trí và du lịch tăng 0,09%, đồ uống và thuốc lá tăng 0,03%, thuốc và dịch vụ y tế tăng 0,02.
Hàng hóa và dịch vụ khác tăng 0,09.
Riêng nhóm bưu chính viễn thông vẫn tiếp tục giảm 0,04% trong tháng này.
Cũng theo Tổng cục Thống kê, lạm phát cơ bản tháng 10 năm 2018 tăng 0,13% so với tháng trước và tăng 1,67% so với cùng kỳ năm trước.
Lạm phát cơ bản bình quân 10 tháng năm 2018 tăng 1,43% so với bình quân cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, thị trường thế giới đang diễn biến rất nhanh theo hướng có lợi cho các ngành hàng cá tra và tôm.
Nên cần tăng cường sản xuất hai mặt hàng này để tranh thủ cơ hội thúc đẩy xuất khẩu những tháng cuối năm.
Cụ thể, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các tỉnh nuôi cá tra kiểm soát chặt chẽ chất lượng vật tư đầu vào và chất lượng con giống.
Đảm bảo tuyệt đối không sử dụng chất cấm trong sản xuất, chế biến cá cha.
Bên cạnh đó, thực hiện tốt công tác quản lý sản xuất, chế biến và truy xuất nguồn gốc theo quy định.
Tiếp tục phát triển thị trường, xây dựng thương hiệu sản phẩm, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trong chế biến, xuất khẩu theo quy định của pháp luật.
Đối với tôm, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các tỉnh, thành phố nuôi tôm ven biển chỉ đạo các đơn vị chức năng khuyến khích người dân.
Doanh nghiệp đầu tư phát triển nuôi tôm nước lợ, giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh để có biện pháp xử lý kịp thời.
Tiếp tục kiểm tra hoạt động thu mua, vận chuyển, sơ chế, chế biến để kịp thời ngăn chặn nạn bơm chích tạp chất vào tôm nguyên liệu.
Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cảnh báo nguy cơ dịch tả lợn châu Phi xâm nhiễm vào Việt Nam là rất cao.
Bởi dịch bệnh đã xuất hiện ở 11 tỉnh thành của Trung Quốc, trong đó có tỉnh Vân Nam giáp với Việt Nam.
Hiện, Cục Thú y đã và đang triển khai nhiều biện pháp nhằm ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi xâm nhiễm vào Việt Nam.
Cục cũng đã thành lập các đội phản ứng nhanh để thường xuyên đến các địa phương hướng dẫn, tổ chức triển khai các hoạt động phòng bệnh.
Dịch tả lợn châu Phi có thể xâm nhiễm vào Việt Nam thông qua các hoạt động vận chuyển, buôn bán, tiêu thụ lợn, sản phẩm của lợn nhập lậu.
Các tỉnh biên giới phía Bắc và các địa phương có trang trại nuôi lợn với số lượng lớn, địa phương có nhiều khách du lịch đến từ các nước.
Các vùng có dịch bệnh có nguy cơ cao hơn cả.
Thưa quý vị, theo kế hoạch từ năm 2018 đến năm 2020, Hà Nội sẽ triển khai mô hình hệ thống cảnh báo nhanh về an toàn thực phẩm.
Hệ thống đã phân ra ba cấp: thành phố, quận, huyện, thị xã và xã, phường, thị trấn.
Các điểm cảnh báo an toàn thực phẩm sẽ tiếp nhận xử lý thông tin, đưa ra biện pháp quản lý cảnh báo về an toàn thực phẩm trên địa bàn thành phố.
Từ đó đưa ra các biện pháp cảnh báo cho cộng đồng.
Tại các điểm cảnh báo an toàn thực phẩm, các thông tin về mất an toàn thực phẩm, ô nhiễm thực phẩm ở các cơ sở sản xuất.
Chế biến, kinh doanh thực phẩm trên địa bàn, ý thức thực hành của người sản xuất, chế biến, kinh doanh thực phẩm không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Ngộ độc thực phẩm, bệnh truyền qua thực phẩm và các tình huống khác phát sinh từ thực phẩm gây hại tới sức khỏe con người sẽ được tiếp nhận để xử lý.
Khi đã xác định quy mô, thành lập ngay các đoàn kiểm tra, xác minh nguồn thông tin, điều tra xử lý về ngộ độc thực phẩm, bệnh lây truyền qua thực phẩm.
Kiểm tra giám sát an toàn thực phẩm trong sản xuất, kinh doanh thực phẩm theo phân cấp, kiểm tra hậu kiểm chất lượng an toàn thực phẩm.
Thưa quý vị, sau hơn một tháng có hiệu lực Nghị định 100 về sửa đổi, bổ sung, bãi bỏ một số điều kiện về đầu tư kinh doanh trong lĩnh vực xây dựng đã nhận được những phản hồi tích cực.
Tiết giảm thời gian cho thủ tục hành chính, nhiều yêu cầu về điều kiện kinh doanh được bãi bỏ, doanh nghiệp có thêm cơ hội để gia nhập thị trường, tham gia vào những dự án mà trước đây không thể tự đứng danh để tham gia đấu thầu.
Theo Nghị định 100, 10 ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện như dịch vụ tư vấn quản lý dự án đầu tư xây dựng, giám sát thi công, kiểm định, thiết kế đã được sửa đổi, bổ sung, đơn giản hóa điều kiện.
Đợt này cái sửa đổi thực sự mà nói là cũng có rất nhiều cái đột phá, thực sự mà cái gọi là một cái sự.
Nếu như xét về trên bình diện chung, tôi đánh giá là so sánh với mức độ cải cách hiện nay của Nghị định 100 với lại mức độ cải cách tương tự ở một số bộ ngành khác.
Thì có thể thấy rằng một số cái điểm trong Nghị định 100 rất mạnh dạn. Ở đây.
Ví dụ khi mà liên quan đến cái điều kiện năng lực của một số cái tổ chức hành nghề trong cái lĩnh vực xây dựng.
Thì trước đây thậm chí cái nghị định cũ, nghị định 59 ấy, có rất nhiều cái yêu cầu mà tôi cho rằng là rất không thị trường, rất bất hợp lý.
Ví dụ như yêu cầu cái.
Số lượng tối thiểu cái người mà phải có chuyên môn làm việc ở trong cái tổ chức đó mới được quyền thành lập để cung cấp dịch vụ.
Theo hiệp định trước đây, để tham gia các công trình có quy mô lớn, các doanh nghiệp vừa và nhỏ phải nhờ pháp nhân của doanh nghiệp có tầm cỡ.
Việc doanh nghiệp tự tham gia đấu thầu, thực hiện dự án không phải trả chi phí mượn pháp nhân sẽ giúp doanh nghiệp tiết giảm đáng kể chi phí trung gian.
Có doanh nghiệp cho biết để mượn danh của các doanh nghiệp lớn tham gia đấu thầu.
Doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực tư vấn có thể phải trả phí mượn danh tới 40% tổng giá trị hợp đồng.
Ngay cả với các doanh nghiệp có quy mô lớn thì việc tiết giảm nhân sự cũng giảm đáng kể gánh nặng về chi phí, nhân sự.
Trước đây chúng tôi đi xin cấp chứng chỉ năng lực hoạt động xây dựng thì.
Ví dụ như về ngành nghề giám sát xây dựng thì để chúng tôi đạt được giám sát về công trình hạng 1.
Thì chúng tôi phải có quy định từ 10 đến 30 nhân sự có chứng chỉ.
Hoạt động trong lĩnh vực giám sát và có cái bằng cấp chuyên môn.
Tuy nhiên thì ở cái nghị định 100 thì nó có cái sự sửa đổi.
Là lúc đó là chúng tôi, các doanh nghiệp nếu như bây giờ đi xin cấp chứng chỉ.
Chỉ cần chứng minh cái cán bộ chủ chốt có chứng chỉ hành nghề phù hợp.
Một nội dung cũng được các doanh nghiệp và các nhân hoạt động trong lĩnh vực xây dựng đánh giá cao.
Đó là thời hạn chứng chỉ năng lực được tăng thời hạn từ 5 năm lên 10 năm.
Giúp giảm đáng kể tần suất làm thủ tục hành chính.
Về dư địa tiếp tục cắt giảm thủ tục hành chính.
Điều kiện kinh doanh, Bộ Xây dựng cho biết.
Việc ra soát để bổ sung, sửa đổi các quy định thuộc lĩnh vực quản lý là nhiệm vụ thường xuyên.
Bên cạnh đó, bộ cũng sẽ có những khảo sát đánh giá về hiệu quả.
Mức độ đi vào cuộc sống của các quy định, văn bản pháp luật.
Thật ra thì đối với Nghị định 100 thì các cái ngành nghề cũng như điều kiện đầu tư kinh doanh.
Mà được đơn giản hóa thì mới nằm ở cấp nghị định.
Có nghĩa là những cái quy định nào nó chỉ nằm ở tầm nghị định chúng tôi xử lý được.
Thì mới đưa vào Nghị định 100.
Thế còn lại thì một số những ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Cũng như điều kiện đầu tư kinh doanh mà đang nằm ở tầm luật.
Thì chúng tôi cũng đang có cái lộ trình để nghiên cứu đề xuất.
Để sửa đổi, bổ sung và đơn giản hóa cho phù hợp.
Có thể nói, những cải cách về hành chính có tác động rất lớn đến hoạt động của nhiều doanh nghiệp.
Trước đây, gia nhập thị trường rất khó.
Thì nay những cải cách đã phản ánh đúng thực tế, yêu cầu của hoạt động kinh doanh.
Tác động ngay lập tức đó là giảm chi phí về tiền bạc.
Giảm về chi phí thời gian, giảm cả chi phí cơ hội. Thưa quý vị và các bạn, những thông tin kinh tế vừa.